Là lưu giữ được những tác phẩm có giá trị của một nền hội họa.
Ta cứ nói ngay anh Đức Minh đi.
Cái bộ sưu tập của ông ấy hiện nay.
Là một bộ sưu tập rất quý.
Và nhiều tác phẩm trong đó đã được Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam mượn lại để.
Để sao chép lại.
Thậm chí mượn lại để mà trưng bày.
Và việc thứ hai là nhà sưu tập ấy phải nhìn ra được những cái nhân tố nó còn đang tiềm ẩn.
Những cái giá trị còn chưa được công nhận nhưng rồi sẽ được công nhận.
Tức là giới thiệu được nghệ sĩ đối với công chúng.
Thì tất cả những cái việc như thế mà ông Đức Minh cũng làm được ấy.
Hiện tại các nhà sưu tập mới của chúng ta đã làm được chưa?
Càng bây giờ thì tôi lại càng lưu tâm đến một cái điều như thế này.
Cái phẩm cách của nhà sưu tập cũng hết sức quan trọng.
Tài năng là đương nhiên của một nhà sưu tập.
Cái kiến thức uyên bác, uyên thâm.
Biết có một cái con mắt xanh để có những cái dự cảm sáng sủa.
Cho tương lai của một cái nền mỹ thuật.
Thì đương nhiên là cái vai trò của nhà sưu tập hết sức quan trọng.
Họ không phụ thuộc vào nhà phê bình đâu.
Như ông Đức Minh ông có phụ thuộc đâu.
Ông có thể ông chơi với nhà phê bình.
Nhưng mà ông lại không phải vì cái sự phát hiện của nhà phê bình rồi mình mới làm sưu tập.
Mà trong bối cảnh hiện nay.
Thì đang có xuất hiện những nhà sưu tập mới.
Cũng chính là các doanh nghiệp Việt Nam.
Họ ý thức được cái sứ mệnh của họ.
Và chủ động vào cuộc.
Nhưng chủ động vào cuộc là một việc nhưng mà rất cần.
Những cái chuyên gia giỏi.
Tư vấn cho họ.
Mách bảo cho họ.
Biết lưu giữ những cái giá trị nào.
Trong cái bối cảnh hỗn loạn.
Của một cái thị trường tranh giả như thế.
Thì tôi cho rằng là.
Họa sĩ Nguyễn Xuân Tiêm.
Người ngồi cạnh tôi ở đây.
Thì anh cũng có công.
Trong cái thập kỷ gần đây.
Để có thể giúp.
Cho những nhà sưu tập hình thành.
Những cái bộ sưu tập có giá trị.
Trong yên lặng.
Đương nhiên là họ cũng không thích.
Công bố rộng cái chuyện này.
Tôi cho là đúng thôi.
Bởi vì bây giờ.
Cái sự không an toàn của đời sống nghệ thuật.
Đang là một cái nỗi ám ảnh.
Không chỉ người sáng tạo ra nó.
Cho ra tác phẩm.
Mà kể cả những nhà sưu tập cũng thấy rằng là.
Cũng không nên.
Cũng phải kín tiếng.
Kín đáo về cái bộ sưu tập của mình.
Nếu không chỉ trong giây khắc là.
Tranh giả từ bộ sưu tập.
Của họ sẽ xuất hiện.
Ở thị trường ngay lập tức.
Thì tôi cho rằng là cái thời của công nghệ.
Cho nên cái trò chôm chỉa.
Tác phẩm nghệ thuật để làm giả.
Và buôn bán chót lọt ra nước ngoài.
Trong sự bảo kê của người nước ngoài.
Cũng đang là một cái uy hiếp.
Cái xu thế lành mạnh.
Cần phải có cho sự thay đổi.
Của nền mỹ thuật đương đại Việt Nam.
Bởi vậy tôi nghĩ rằng là điều này.
Thì thôi thì các nghệ sĩ cứ tự bảo trọng.
Vào bản thân.
Cái nhà doanh nghiệp.
Có văn hóa, có tầm nhìn.
Cũng đã xuất hiện.
Nhưng họ theo cái cách khác.
Họ không lộ thiên.
Chất ra cái mỹ thuật mở cửa từ năm 86.
Nhưng đến năm 90.
Thì chúng tôi gọi là mỹ thuật đương đại.
Vì bản chất.
Thì những cái tác phẩm tốt.
Hiện nay đang nằm ở bảo tàng Singapore.
Vì họ có một cái chủ kiến.
Họ có một cái đường đi.
Một cái kế hoạch chiến lược rất rõ ràng.
Từ năm 94.
Không có cái chiến lược đấy thì rõ ràng.
Chúng ta sẽ không vươn tới được một cái tầm.
Để lưu giữ các tác phẩm tốt.
Cũng giống như thế.
Ngoài chuyện giám đốc bảo tàng mỹ thuật ra.
Cũng phải kể đến.
Một cái cơ quan.
Có trách nhiệm.
Là Bộ Văn hóa.
Bộ Văn hóa không nhìn ra được cái chiến lược như thế.
Thì cũng không thể nào đầu tư cho nó.
Để lưu giữ được các tác phẩm.
Mà tác phẩm đấy.
Thì rõ ràng nó là văn hóa của một dân tộc.
Chính vì thế cho nên.
Tại sao chúng ta.
Riêng về mỹ thuật đương đại.
Chúng ta đi chậm hơn Singapore.
Vì khi mà Singapore đặt vấn đề.
Tức là có hai tiêu chí rất lớn.
Một là lưu giữ toàn bộ.
Tất cả tác phẩm nghệ thuật đương đại tốt nhất.
Của Đông Nam Á.
Hai là biến Singapore trở thành.
Một trung tâm nghệ thuật của Đông Nam Á.
Và sau đấy có thể là châu Á.
Thì quan điểm của họ từ năm 94 đã như thế rồi.
Từ xuyên suốt từ chính phủ trở xuống.
Thì rõ ràng cái này thì chúng ta thấy là.
Chúng ta thiếu.
những năm hai nghìn cho tới khoảng hai nghìn tám
2008, cái thị trường tranh Việt Nam.
Dùng từ ảm đạm gần như không có thị trường.
Ở một mặt khác thì nó lại.
Nổi lên một số các tác.
Một số các người.
Yêu thích nghệ thuật.
Một số những người làm gallery nghệ thuật.
Họ bắt đầu giới thiệu.
Mỹ thuật đương đại.
Cũng có biết những nhà sưu tập mới chơi.
Mười mấy năm thôi.
Nhưng họ đã là những người sưu tập nổi.
Từ những khi họ còn là sinh viên.
Thì phải nói giờ phút này.
Họ là doanh nghiệp.
Thì bản thân họ cũng có những tác phẩm.
Có những tác phẩm.
Có thể là sánh với Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Những nhà sưu tập thực sự.
Mới là những người có thể quyết định.
Được cái giá trị nghệ thuật.
Và cái thị trường đương đại của mỹ thuật Việt Nam.
Là tôi cũng thấy rằng là.
Hiện nay có hàng chục.
Tôi được biết có hàng chục.
Vẫn lẳng lặng.
Những tác phẩm có giá trị cao.
Thì có thể khác nhau.
Họ sưu tầm theo sở thích.
Các tác phẩm giá trị.
Theo sở thích.
Và họ cũng có được tư vấn.
Tôi cũng muốn nói rằng là.
Rất nhiều người cũng đã.
Tức là tiền học phí mà.
Cũng trả giá.
Thì mới có được thế.
Tại vì tôi cũng biết là có những.
Doanh nghiệp trẻ bây giờ.
Thì họ có khoảng hơn 1.000 bức tranh.
Sưu tập trong nhiều năm.
Thế nhưng có lần họ.
Mời tôi xem.
Sau khi xem xong thì tôi bảo là.
Cũng thật nguy hiểm.
Ông đang giữ.
Những thứ mà nó không phải là nghệ thuật.
Nó là những thứ thuộc về thị trường.
Mà những thứ đấy thì.
Có thể bù đắp để dành cho.
Chúng người ta có thể trang hoàng một cái.
Phòng khách của mình.
Và tôi thì.
Người đấy cũng.
Vì tôi đánh giá, tôi bảo hơn 1.000 bức tranh thì tôi.
Theo tôi xem, tôi đánh giá thì chỉ có được khoảng 7-8 bức có giá trị.
Thế thì nguy hiểm.
Đôi ba chục năm nay.
Vẫn có những nhà sưu tập.
Họ dần hình thành.
Cái bảo tàng tư nhân của mình.
Họ làm việc một cách âm thầm.
Họ tìm kiếm những tác phẩm tốt.
Và tôi còn được biết.
Được biết là có những người sẵn sàng đi ra nước ngoài.
Tới các cái phiên đấu giá.
Để mua về bằng được những tác phẩm Việt Nam đã bị trôi nổi ở bên đó.
Và họ làm được điều đó.
Và tôi nghĩ rằng đấy là một cái tín hiệu rất là đáng mừng.
Tuy nhiên ngược lại ở một phía khác chúng ta nhìn thấy.
Có những tín hiệu không đáng mừng một chút nào cả.
Chúng ta biết rằng trong một vài năm trở lại đây có những nhà đấu giá ở Việt Nam được mở ra.
Theo định kỳ hàng tháng hay là hàng quý gì đấy.
Họ có những phiên đấu giá.
Các tác phẩm được.
Được các nhà sưu tập, gọi là sưu tập, mang đến.
Rất nhiều trong số ấy là giả.
Thì tôi không biết là do các nhà sưu tập ấy không biết rằng nó là giả.
Hay là họ cố tình đem của giả đến để bán?
Nếu như là cách đây 10 15 năm.
Những cái tin vui về tranh Việt hồi hương.
Rất là chờ đợi.
Để nhìn trở lại những cái tác phẩm mà xưa nay mình chỉ biết đến tên tác phẩm.
Chứ chưa được nhìn tận mắt.
Nhưng tiếc thay là tôi nghĩ rằng là.
Ở trong cái.
Tranh Việt hồi hương ấy.
Thì khối người không phải là ít tiền.
Đã mang về những cái của dởm.
Bởi vì ngay thực sự người ta cũng không biết rằng là ngay từ châu Âu thì các tranh của các ông Đông Dương.
Cũng đã bị làm giả ngay từ.
Phía ngoài quốc gia Việt Nam rồi.
Chứ không đợi đến cái việc tranh giải Việt Nam.
Xuất sang châu Âu rồi lại trở về Việt Nam một cách hợp pháp.
Bởi vậy tôi cho rằng bên cạnh những cái mặt mà tôi cho rằng là.
Đầy kỳ vọng.
Và đầy cái sự đáng để chờ đợi.
Của công chúng yêu nghệ thuật Việt Nam.
Như họa sĩ.
Nguyễn Xuân Tiệp vừa chia sẻ.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái tai nạn này không biết đến bao giờ mới chấm dứt.
Bởi vì như vậy thì.
Bản thân những nhà sưu tập trong yên lặng.
Thì họ cũng ít có cơ may để mà có thể phát lộ sớm.
Những cái giá trị của mình.
Làm lại cái hình ảnh của thị trường nội địa Việt Nam đi.
Và bản thân bây giờ nếu mà không dọn sạch được cái thị trường tranh giả này.
Thì khó mà hình thành một cái.
Cái thị trường nội địa như họa sĩ Nguyễn Xuân Tiệp đã ước ao.
Và ông tin rằng là đã hình thành rồi.
Nhưng đấy là hình thành trong yên lặng.
Từ phía các cái nhà sưu tập có những cái bộ tranh có giá trị.
Tôi nghĩ rằng là trong vài thập kỷ gần đây.
Nhà nước bắt đầu ý thức ra cái vai trò của mình rồi.
Hình thành bảo tàng tư nhân.
Nhưng đâu có dám.
Được bao nhiêu đâu.
Bởi vì tôi nghĩ nếu mà như vậy phải làm một cái cuộc tổng kiểm kê.
Các cái bộ sưu tập.
Thì liệu được bao nhiêu phần trăm những cái giá trị nghệ thuật ở những cái bộ được gọi là sưu tập ấy?
Để thừa nhận rằng là đây.
Xứng đáng để mà có thể.
Cho phép thành lập bảo tàng tư nhân.
Và bản thân ví dụ như trong cái cách như hiện nay.
Thì bảo tàng tư nhân nghiễm nhiên.
Những cái giá trị tài sản của nhà sưu tập.
Cũng là tài sản quốc gia.
Bởi vậy nó sẽ có những cái việc mà.
Đi ra đi vào cái bộ sưu tập này.
Cái tác phẩm á.
Những có giá trị cũng không đơn giản.
Nhưng trước đây nó chỉ trong yên lặng của một nhà sưu tập.
Có rất nhiều cái đòi hỏi để mà hình thành.
Các nhà sưu tập tốt.
Chưa nói là lớn nhé.
Thứ nhất là họ có cái niềm đam mê nghệ thuật.
Họ có cái nhạy cảm đối với những cái mới của nghệ thuật.
Họ có cái tình yêu đối với văn hóa dân tộc.
Và có cái.
Ý chí muốn lưu giữ lại những cái gì tốt nhất.
Mà hội họa sản sinh ra.
Ờ.
Nhưng còn một yếu tố nó cực kỳ quan trọng.
Mà các vị cũng đã nói tới rồi đấy.
Bởi vì là muốn mua một tác phẩm.
Muốn đầu tư cho bảo tàng tư nhân.
Muốn hình thành những ý tưởng tốt đẹp như thế.
Thì trước hết là anh phải có một cái.
Ngân khoản bỏ ra để mua tác phẩm về cả.
Đúng không ạ? Để lưu giữ nó.
Tất nhiên nếu như nhìn về xa.
Thì cái việc đó nó không.
Không lỗ một chút nào hết.
Bởi vì đấy là một cách giữ tài sản của mình tốt nhất.
Trên thế giới người ta vẫn thế cả.
Nhưng trước mắt thì vẫn phải bỏ.
đó là một cái
Những cái khoản tiền rất lớn.
Mà để đầu tư cho nó ấy.
Thì tôi nghĩ rằng ta có thể học tập kinh nghiệm nước ngoài.
Người ta có một cái.
Chính sách thế nào đấy để hỗ trợ cho các nhà sưu tập.
Cũng như là hỗ trợ cho các hoạt động.
Văn hóa nghệ thuật nói chung.
Khi mà nó nhằm vào cái việc.
Phục hưng và bảo vệ.
Văn hóa cộng đồng.
Thì mình đã có chưa ạ?
Và đặt câu hỏi theo một cách khác là.
Các nhà sưu tập.
Mỹ thuật ở Việt Nam hiện nay.

Làm tốt công việc của mình.
Làm nó một cách có hiệu quả nhất.
Thì họ cần gì từ phía chính sách nhà nước?
Khi mà các doanh nghiệp Việt Nam vào cuộc như vậy.
Thì tôi cho bây giờ cho đến lúc này.
Nhà nước cũng chưa có một cái chính sách.
Đặt ra để mà tạo một cái quyền lợi.
Cho doanh nghiệp.
Khi họ đầu tư.
Họ hỗ trợ lớn cho nghệ thuật phát triển.
Bởi vì bây giờ.
Nhà nước thừa nhận vai trò của doanh nghiệp Việt Nam.
Đứng bên cạnh nhà nước, bên cạnh chính phủ.
Để mà có thể song hành.
Không chỉ phát triển kinh tế.
Mà phát triển cả văn hóa.
Thế nhưng mà một cái thơm thảo còn con.
Cũng không có đối với doanh nghiệp.
Chỉ đòi hỏi họ trách nhiệm.
Tôi cho trách nhiệm phải đi đôi với cả quyền lợi cho doanh nghiệp.
Dù chỉ là thơm thảo.
Trừ một vài phần trăm.
Cái thuế đóng cho nhà nước.
Vì lẽ ra cái thuế ấy.
Ông giảm đi.
Thì doanh nghiệp lại tăng lên cái hỗ trợ.
Cái đầu tư cho nghệ thuật phát triển.
Thì đấy là cái mà.
nhà nước không thiệt
nhưng bản thân nhà này
Nhà nước không thiệt.
Nhưng bản thân nhà nào.
Nhà doanh nghiệp á.
Cái con đường của họ.
Cái tình yêu của họ.
Cái sứ mệnh của họ.
Nó cũng thơ thới hơn.
Rằng nhà nước cũng biết đến.
Cái vai trò hết sức quan trọng của họ.
Trong những thời điểm mà nhà nước chậm chân.
Bảo tàng chậm chân.
Như cả cái thời kỳ đầu của đổi mới đấy.
Thì tôi cho rằng là đến cái bối cảnh này.
Thì không được phép.
Đơn phương các nhà doanh nghiệp như vậy.
Mặc dù họ không nhiều tiền lắm.
Họ không cần đến.
Ừ.
Trong cái gọi là hỗ trợ thêm.
Tài chính cho họ.
Nhưng mà tôi muốn nói.
Rằng là cái quyền lợi của doanh nghiệp.
Khi họ ý thức được cái sứ mệnh.
Và vào cuộc rất nhanh chóng.
Để thúc đẩy nghệ thuật phát triển.
Tôi cho rằng là trong cái thời kỳ.
Nhưng mà anh Tiệp vừa nói đầu thế kỷ đấy.
Từ những cuối 2008 cho đến nay ấy.
Thì nếu mà không có.
Cái nhanh chân của các nhà sưu tập mới.
Đấy thì chắc chắn lại.
Có một cuộc gọi là vượt thoát ra khỏi quốc gia.
Lại chảy máu tóc.
Máu lần thứ hai, thứ ba nữa.
Ra bên ngoài.
Thì đấy là cái mà tôi cho là mãi mãi.
Chúng ta cứ bị chậm chân.
Cho nên là tôi nghĩ rằng là.
Bây giờ không chậm chậm nữa.
Thì cái người nhanh chân lại là doanh nghiệp.
Chứ không phải nhà nước.
Thì đây là một cái bài toán.
Tưởng là khó giải nhưng hết sức dễ lý giải.
Và bản thân.
Cái mọi việc tôi cho những.
Nó đang ở trong tay của nhà nước, của chính phủ.
Một cái chiến lược mới.
Cho nền văn hóa nghệ thuật quốc gia phát triển.
Như vậy là trong cuộc trao đổi.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Thì chúng ta đã cùng nhau đề cập.
Và chia sẻ.
Rất nhiều vấn đề liên quan tới.
Một nhân vật mà tôi cho rằng cực kỳ quan trọng.
Của đời sống mỹ thuật Việt Nam.
Đó là các nhà sưu tập.
Chúng ta đã chứng kiến một quãng thời gian.
Vì cái sự thiếu vắng.
Của các nhà sưu tập.
Cũng như là vì cái sự vào cuộc nó còn rất rụt rè.
Và tiên thiên bất túc của họ.
Cho nên là thị trường Việt Nam.
Nó xuống một cách thảm hại thế nào.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Chúng ta chứng kiến thấy có những dấu hiệu mới.
Cho thấy rằng các nhà sưu tập đã xuất hiện.
Trong đó có nhiều người làm việc.
Một cách rất hiệu quả, mặc dù là trong thầm lặng.
Và chúng ta tin rằng.
Với cái sự đóng góp của họ ấy.
Thì mỹ thuật Việt Nam.
Cũng như là thị trường mỹ thuật Việt Nam.
Sẽ vận hành một cách nó hiệu quả và lành mạnh hơn.
Chuyên nghiệp hơn.
Lưu giữ được nhiều tác phẩm.
Cũng tức là văn hóa dân tộc.
Một cách tốt hơn.
Tuy nhiên ở đây.
Giống như là quan điểm của các vị đã chia sẻ.
Thì nó đòi hỏi ở hai phía.
Thứ nhất, bản thân các nhà sưu tập.
Cũng cần phải nâng cao cái trình độ nhận thức.
Trình độ nghệ thuật của mình.
Cái sự nhạy cảm của mình.
Đối với các tác phẩm nghệ thuật.
Mà chúng tôi muốn nói cụ thể ở đây là đối với.
Các tác phẩm hội họa Việt Nam.
Để mà có thể lưu giữ một cách đúng và trúng nhất.
Và thứ hai nữa ấy,
Thì ở đây nó có vai trò của nhà nước.
Trong cái việc đề ra.
Các cái chế độ chính sách.
Làm sao để mà có thể ủng hộ.
Và bảo hộ tốt nhất.
Cho những cái đóng góp của nhà sưu tập.
Đối với nền văn hóa nghệ thuật nước nhà.
Và chỉ từ hai cái điều kiện như vậy.
Chúng ta tin rằng mọi chuyện chắc là nó sẽ tốt đẹp hơn lên.
Trong thời gian tới.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn.
Các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình hôm nay của chúng tôi.